Nhận lời mời của Thủ tướng Canada Justin Trudeau, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dẫn đầu đoàn cấp cao chính phủ Việt Nam tham dự hội nghị thượng đỉnh G7 mở rộng được tổ chức ngày 9 tháng 6 tại vùng Charlevoix, bang Quebec, Canada.
Tại hội nghị, hầu hết các nhà lãnh đạo khẳng định cam kết thực hiện thỏa thuận Paris về biến đổi khí hậu COP21, chia sẻ các ý tưởng, tầm nhìn và biện pháp tăng cường năng lực thích ứng và ứng phó biến đổi khí hậu.
Thúc đẩy các cơ chế giải quyết các vấn đề biển trên cơ sở luật pháp quốc tế, chống xói mòn bờ biển và nước biển dâng, hình thành các cơ chế hợp tác và chuẩn mực quốc tế chung về chống rác thải nhựa, chống đánh bắt hải sản bất hợp pháp, tăng cường quản lý và bảo tồn sinh thái biển.
Trong bài phát biểu quan trọng tại hội nghị thượng đỉnh G7 mở rộng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh Việt Nam là một trong những quốc gia chịu tác động nặng nề nhất của biến đổi khí hậu, nước biển dâng, đồng thời.
Cũng chịu tác động tiêu cực của việc khai thác và sử dụng không bền vững nguồn tài nguyên nước sông Mekong. Thủ tướng khẳng định cam kết của Việt Nam về thực hiện nghiêm túc cắt giảm phát khí thải theo thỏa thuận COP21, đề nghị các nước G7 và quốc tế tiếp tục hỗ trợ và tăng cường hợp tác với Việt Nam nhằm nâng cao năng lực giám sát và thích ứng với biến đổi khí hậu, chống nước biển dâng và xâm nhập mặn, cũng như quản lý và sử dụng bền vững nguồn nước hạ lưu sông Mekong.
Thủ tướng đã đưa ra sáng kiến các nước G7 thúc đẩy hình thành cơ chế hợp tác toàn cầu về giảm.
Chất thải nhựa để hướng tới mục tiêu các đại dương xanh và sạch, không còn rác thải nhựa.
Thủ tướng cũng cho biết, tại hội nghị Đại hội đồng Quỹ Môi trường Toàn cầu GEF tổ chức tại Việt Nam cuối tháng 5 năm 2018, Việt Nam đề xuất dự án vùng vì một đại dương không rác thải nhựa và được GEF hoan nghênh hợp tác triển khai.
Bài phát biểu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc được nước chủ nhà Canada và nhiều nước tham dự hội nghị đánh giá cao và bày tỏ sự ủng hộ đối với các sáng kiến do Việt Nam.
Đề xuất cũng như lập trường của ASEAN về Biển Đông.